Hôm nay, ngày 12 tháng 2 năm 2020, tại Diễn đàn Nghiên cứu Toàn cầu chống lại chủng virus corona mới đang diễn ra tại thành phố Geneva, Thụy Sĩ.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã quyết định đổi tên cho chủng virus mới này từ 2019 nCoV sang COVID-19.
Tổng Giám đốc WHO đã lý giải về tên gọi mới COVID-19 của virus corona mới, trong đó chữ CO là viết tắt của corona, V của virus và D là disease, dịch bệnh.
Số 19 tượng trưng cho năm 2019, thời điểm bùng phát dịch bệnh tại Vũ Hán, Trung Quốc.
Việc đặt tên cho loại virus này đã được thống nhất là không bao hàm đề cập đến vị trí địa lý, động vật, cá nhân hay nhóm người nào đó cụ thể để tránh tạo ra những tên gọi không chính xác hoặc thể hiện sự kỳ thị.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch của Việt Nam đã thông báo tới các cơ quan báo chí thống nhất đổi tên và cách đọc từ 2019 nCoV thành COVID-19.